Đối với thế hệ trẻ ngày nay, ít ai biết đến những đồ chơi trung thu truyền thống như tàu thủy sắt tây chạy trên mặt nước, thỏ ngọc đánh trống.
Đặc biệt là tàu thủy sắt Tây, những con tàu mang hương vị của biển cả, đã từng là món đồ chơi quý giá và là mơ ước của nhiều thế hệ đi trước.
Tàu thủy sắt vốn là đồ chơi quen thuộc đối với nhiều thế hệ thiếu nhi Hà Nội trong thập niên 90.
Món đồ chơi này thu hút trẻ em bởi màu sắc rực rỡ, hình thù bắt mắt và đặc biệt nó có thể di chuyển trên mặt nước, phát ra tiếng kêu sống động cũng như phả khói giống tàu thủy thật.
Trải qua bao thăng trầm, khi đồ chơi truyền thống Việt bị lép vế so với những món đồ Trung Quốc, tàu thủy sắt ngày nay vẫn được rất nhiều người lựa chọn để làm quà tặng vào mỗi dịp Tết Trung Thu.
Em rất muốn thích chơi với nó. Em thấy điều kỳ lạ nhất là tự nhiên mình bỏ dầu vào, mình đốt lên thì mình thả dưới nước, tự nhiên nó có thể là hơi ở dưới nước, nó tự chạy. Xong rồi nó gặp những cái vật cản thì nó sẽ tự bỏ qua lách qua lách lại.
Năm vừa rồi thì là cái đồ chơi Trung Quốc về hơi nhiều thì cái nghề nhà tôi nó cũng mai một đi.
Nhưng mà những năm gần đây thì cái nghề nhà tôi lại được phát huy lên, bởi vì người ta đã rất là tôn trọng những cái đồ chơi truyền thống.
Cái đồ chơi truyền thống này thì nó rất có ý nghĩa.
Thứ nhất là nó không có những cái độc hại.

Món đồ chơi quen thuộc này được làm dựa trên kiến thức vật lý cơ bản.
Khoang tàu bên dưới chứa những lá đồng mỏng được nối với hai ống đựng nước hai bên thân tàu.
Khi bị đốt, những lá đồng nóng lên rồi lại xẹp xuống do giãn nở.
Lúc phồng lên, nước lạnh được hút vào một bên đầu ống.
Nước vào làm lá đồng mát trở lại và xẹp xuống.
Nước lại bị đẩy sang bên kia.
Cứ thế quá trình bên đẩy bên hút lặp đi lặp lại khiến con tàu di chuyển.
Khi còn nhỏ là chúng tôi đã được chơi rồi.
Và tôi lại là dân ở phố Hàng Thiếc.
Cho nên là cái mặt hàng đồ chơi này nó có rất từ lâu mà đến bây giờ vẫn thịnh hành và phát triển được. Là.
Đó là một cái nét đẹp của văn hóa Việt Nam.
Cái thứ nhất.
Cái thứ hai là mặc dù thời đại này rất nhiều đồ chơi hiện đại của Trung Quốc và của các nước khác tràn.
Nhưng tại sao cái thuyền bằng sắt này vẫn được tồn tại?
Bởi vì là nó là một cái thứ đồ chơi mà trẻ con, đặc biệt là các em nam rất là thích.
Ông Chata quan điểm trò chơi và đồ chơi không đơn thuần để giải trí.
Mà còn là công cụ giáo dục, nuôi dưỡng tâm hồn thế hệ trẻ.
Do đó, những món đồ chơi trung thu truyền thống Việt Nam gửi gắm những kỳ vọng của người đi trước với con cháu.
Sức cuốn hút từ những món đồ chơi trung thu truyền thống.
Sẽ tiếp tục góp phần thổi hồn vào đêm trăng rằm lung linh.